Sáng ngày 8 tháng 10, Bộ Công an đã tổ chức họp báo thông tin về Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ
Đại hội lần này sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội.
Có 350 đại biểu đường triệu tầm dự đại hội, trong đó có 26 đại biểu đương nhiên và 324 đại biểu được bầu tại đại hội các tổ chức đảng trực thuộc.
Đại hội có nhiệm vụ kiểm điểm việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2015-2020, quyết định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ.
Thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo văn kiện đại hội lần thứ 13 của Đảng và bầu đoàn đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.